Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào đêm nay mùng 1 tháng 5, khả năng nhiều vùng trong cả nước có mưa dông kèm theo thời tiết nguy hiểm như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo thời tiết các khu vực đêm ngày 1 tháng 5 và ngày 2 tháng 5 như sau.
Phía Tây Bắc Bộ, Đông Bắc Bộ ngày có mưa rào và rông rải rác, đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hà Nội nhiều mây, ngày có mưa rào và rải rác có rông, đêm có mưa rào và rông vài nơi. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác. Riêng phía Bắc ngày có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông, gió nhẹ. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, phía Bắc có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nam Bộ ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.